Là chỗ dựa vững chắc cho họ. Trong chương trình hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về hoạt động hiện tại của công đoàn trên địa bàn tỉnh Hải Dương. Là một tỉnh có nhiều doanh nghiệp hoạt động, Hải Dương hiện có trên 11.000 doanh nghiệp, thu hút và giải quyết việc làm cho gần 27 vạn lao động.
Hầu hết các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh ổn định, cơ bản bảo đảm đủ việc làm và thu nhập cho người lao động.
Điều đáng chú ý, đa số các doanh nghiệp đã quan tâm thực hiện tương đối đầy đủ các chế độ chính sách đối với người lao động.
Công tác phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn cơ sở tiếp tục được các cấp công đoàn quan tâm chỉ đạo và tổ chức thực hiện, thường xuyên quan tâm nâng cao chất lượng hoạt động của công đoàn cơ sở, kịp thời giải quyết tháo gỡ vướng mắc cho cơ sở, tổ chức tốt các phong trào thi đua, các cuộc vận động do các cấp, các ngành phát động, hoạt động văn nghệ thể thao diễn ra sôi nổi, thu hút đông đảo đoàn viên và người lao động tham gia.
Trên địa bàn huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương hiện có 41 doanh nghiệp đang hoạt động với khoảng 21.000 lao động. Để hoạt động công đoàn thực sự hiệu quả, Liên đoàn Lao động huyện Tứ Kỳ cũng đã rất nỗ lực quan tâm chăm lo cho người lao động.
Doanh nghiệp cùng được hưởng lợi ích kinh tế một cách công bằng. Việt Nam chính thức thực thi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Công đoàn Việt Nam sẽ phải đối diện với những thách thức lớn chưa có tiền lệ. Đó là sự ra đời của một tổ chức đại diện người lao động bên cạnh Công đoàn Việt Nam hiện nay. Tuy nhiên, CPTPP vừa là thách thức, đồng thời coi đây là cơ hội đổi mới mạnh mẽ tổ chức hoạt động của tổ chức công đoàn. Theo tôi thì trong cái thời kỳ mới thì đối với lại ban chấp hành công đoàn cần phải nâng cao hơn nữa và cái vai trò trách nhiệm của mình. Hiện tại.
nếu mỗi tổ chức công đoàn không tự thay đổi thì thách thức đó sẽ trở thành khó giải quyết